Do không nắm được nhu cầu thực tế và quá lệ thuộc vào nguồn cung cấp đá của dự án xây dựng khu liên hợp gang thép và cảng nước sâu Sơn Dương, Hà Tĩnh.
Nên gần một năm nay, hàng chục mỏ khai thác đá trên địa bàn huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh rơi vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Phải đóng cửa mỏ hoặc hoạt động cầm chừng đã khiến hàng trăm người lao động rơi vào tình cảnh mất việc, ngân sách địa phương thất thu nặng nề.
Mỏ đá Khe Giàn, xã Kỳ Tân là một trong những mỏ đá lớn nhất trên địa bàn huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Mỗi ngày mỏ đá cung cấp hàng chục chuyến hàng cho công trường Formosa và các công trình dự án trọng điểm khác trên địa bàn thị xã Kỳ Anh.
Với quy mô khai thác lớn nên Khe Giàn là nơi giải quyết công ăn việc làm cho hàng chục lao động địa phương với mức thu nhập ổn định.
Thế nhưng gần một năm nay, việc kinh doanh từ mỏ trở nên khó khăn do lượng khách đến tìm mua đá giảm sút nhanh chóng.
Cả một công trường khai thác đá với mức đầu tư gần 100 tỷ đồng, nhộn nhịp, tấp nập là thế, nay trở nên vắng vẻ, ảm đạm.
Hàng chục xe vận tải lớn, máy xúc, dây chuyền khai thác đá hiện đại phải dừng hoạt động. Dự án mỏ đá đây em là đầu tư vào chủ yếu phục vụ cho Formosa là chính, nhưng mà thời gian này là Formosa sức mua là giảm hẳn nên là công ty đã lâm vào khó khăn. Mà bên em cũng cố gắng tìm các đối tác nhưng mà sức mua của đối tác không nhiều ấy.
Bây giờ khó khăn nhưng mà bây giờ bên em không làm thì vẫn phải nộp cái tiền cấp quyền khai thác là nó cố định rồi, và cái tiền thuê đất và những cái loại thuế phí khác thì bên em phải bắt buộc phải nộp, nên là bây giờ dù khó khăn phải làm.
Không chỉ lâm vào cảnh phải đóng cửa mỏ, hàng chục chủ mỏ trên địa bàn huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh hiện vẫn chưa biết giải quyết thế nào với số lượng đá tồn kho.
Theo thống kê sơ bộ của Hiệp hội Sản xuất đá Kỳ Anh, trên địa bàn huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh có khoảng trên 50 mỏ khai thác đá.
Vật liệu xây dựng với mức đầu tư giao động từ 40 đến 150 tỷ đồng một mỏ thì có hơn 2 phần 3 số mỏ phải dừng hoạt động.
Số mỏ còn lại chỉ hoạt động cầm chừng, lay lát với công suất chỉ đạt khoảng 20.
Hiện nay lượng đá tồn đọng tại mỏ đá lên đến cả triệu mét khối, nhiều mỏ có tới hàng trăm ngàn mét khối đá tồn nằm chờ khách đến mua.
Tình cảnh khó khăn của hoạt động khai thác, kinh doanh đá xây dựng trên địa bàn huyện Kỳ Anh không chỉ khiến người lao động rơi vào tình cảnh thất nghiệp mà nguồn thu ngân sách của địa phương cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khi có các dự án của nước ngoài, của Formosa cũng như các dự án trọng điểm của quốc gia vào đầu tư trên địa bàn thị xã Kỳ Anh.
Thì với một cái thông tin đó thì các doanh nghiệp cũng đã tập trung vào đầu tư để xin giấy phép các mỏ đá để khai thác, chế biến, để sản xuất đá để cung cấp cho các cái công trường.
Trong quá trình làm thì cái lượng sản xuất thì lớn nhưng mà lượng tiêu thụ thì rất nhỏ, doanh nghiệp rất khó khăn về cái mặt tiêu thụ.
Thứ hai là đã không tiêu thụ được thì về cái vấn đề vốn và vấn đề đầu tư để sản xuất tiếp thì này khó khăn.
Các mỏ khác hầu như đóng cửa và dừng hoạt động và có một số công ty thì họ đầu tư sang các tỉnh khác.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2009 đến nay, trên địa bàn huyện Kỳ Anh cũ đã có 63 mỏ đá được cấp phép với trữ lượng hàng chục triệu mét khối.
Từ chỗ hoạt động 100% công suất, nay sản lượng các mỏ đá giảm xuống còn 50%.

Những doanh nghiệp đang gắng gượng hoạt động thì lại rơi vào một cuộc cạnh tranh thiếu lành mạnh, đua nhau bán phá giá, chấp nhận thua lỗ để vớt vát chi phí sản xuất, trả lương công nhân, chờ ngày đóng cửa.
Thiếu thông tin là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng khó khăn cho doanh nghiệp khai thác đá ở Hà Tĩnh như hiện nay.
Tuy nhiên, cần phải nhìn nhận thẳng thắn, thấu đáo vai trò quản lý nhà nước của các cấp, ngành ở Hà Tĩnh trong quá trình cấp quyền khai thác mỏ tràn lan trong thời gian qua.